Thưa quý vị, sáng nay ngày 17 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính và lãnh đạo các ban, bộ, ngành trung ương, các tổ chức chính trị xã hội.
Đã đến dâng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia A1, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.

trong không khí trang nghiêm xúc động thủ tướng phạm minh chính và đoàn đã dân hương và dành một phút mặc niệm tưởng nhớ công lao